Tại cuộc họp trực tuyến ngày hôm qua, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho biết, ông nhận được nhiều ý kiến phản ánh.
Người mắc COVID-19 chưa được phát thuốc điều trị, trong khi Bộ Y tế khẳng định đã cấp đủ thuốc cho các địa phương.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho biết hiện Bộ Y tế đã khẳng định cấp đủ thuốc kháng virus Molnupiravir.
Và Favipiravir cho các địa phương để phát ngay cho tất cả người mắc COVID-19 có kết quả xét nghiệm dương tính.
Không đợi tới khi có triệu chứng mới uống.
Tôi nhận được nhiều ý kiến phản ánh, kể cả của anh em y tế bên dưới và anh em báo chí.
Thực tế nhiều nơi người bị nhiễm vẫn không được phát thuốc kháng virus và nhiều người phải nhờ vả.
Thậm chí tìm mọi cách để mua.
Như vậy, giữa báo cáo của Bộ và phản ánh từ cơ sở có độ vênh.
Phó Thủ tướng nói và đề nghị Bộ Y tế cần khẩn trương hoàn thành các thủ tục cấp phép sản xuất.
Để sớm đưa thuốc kháng virus thành phổ biến, người dân được dễ dàng tiếp cận thuận lợi.
Phó Thủ tướng nêu lại, từ đầu dịch, khi một nước trong khu vực Đông Nam Á có ca nhiễm biến chủng mới.
Chúng ta đều xác định coi như biến chủng mới đã có ở trong nước, tương tự với biến chủng Omicron.
Hiện chưa có bằng chứng đủ chắc chắn biến chủng Omicron gây triệu chứng nhẹ hơn biến chủng Delta.
Nhưng đã có bằng chứng lây lan nhanh hơn.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, biến chủng Delta chỉ lây lan nhanh hơn biến chủng Alpha mấy chục phần trăm.
Còn biến chủng Omicron lây lan nhanh hơn biến chủng Delta mấy trăm phần trăm.
Vì vậy, chúng ta phải thực sự rất cảnh giác.